Một thông tin vui đối với người dân trồng chanh leo ở tỉnh Sơn La, sản phẩm quả chanh leo tươi đã chính thức được xuất khẩu sang thị trường Pháp.
Điều này sẽ tạo ra những cơ hội cho việc phát triển trái chanh leo, đồng thời nâng cao vị thế trái cây sạch Việt Nam trên thị trường châu Âu.
Và giúp cho bà con nông dân yên tâm gắn bó với loại cây trồng mới này.
2 tấn chanh leo quả tươi đầu tiên này sẽ được công ty cổ phần Na Food xuất khẩu sang các siêu thị của nước Pháp.
Chanh leo để có thể xuất khẩu phải đạt tiêu chuẩn trọng lượng 12 quả 1 kg và phải được trồng, chăm sóc và thu hoạch theo tiêu chuẩn GlobalGAP, tiêu chuẩn xuất khẩu của châu Âu.
Trong tập đoàn ấy thì cũng đã xuất rất nhiều hàng đi châu Âu, nhưng về cái hàng quả tươi ấy, thì đây đúng là lô đầu, bởi vì là cái lợi thế là mình sản xuất ngay trên vùng nguyên liệu thì nó mới đáp ứng được quả tươi.
Đấy, thì đã thí điểm rồi và đây là lô hàng chính thức đề xuất lần này.
Hiện nay công ty cổ phần Na Food Tây Bắc là đơn vị được.
Tỉnh Sơn La cấp phép đầu tư trồng và chế biến chanh leo.
Vùng nguyên liệu của công ty hiện nay là trên 500 hectare, tập trung chính ở hai huyện Mộc Châu và Thuận Châu.
Dự kiến sản lượng thu hoạch năm nay đạt trên 12 tấn quả tươi.
Với giá bán bình quân 15.000 đồng một kg, trừ chi phí, mỗi hecta chanh leo cho thu lãi khoảng 150 triệu đồng.
Việc xuất khẩu chanh leo sang thị trường Pháp sẽ phát huy lợi thế về điều kiện sản xuất, khí hậu, thổ nhưỡng, góp phần đẩy mạnh xuất khẩu các sản phẩm nông.
Sản chủ lực của tỉnh nhằm tăng nhanh sản lượng sản phẩm có chất lượng và không ngừng gia tăng giá trị sản phẩm.
Việc xuất khẩu chanh leo ngày hôm nay sang Pháp có ý nghĩa rất quan trọng.
Nó tăng thêm cái giá trị nông sản hàng hóa của tỉnh Sơn La, tăng thêm uy tín thương hiệu của những nông sản ở trên địa bàn tỉnh Sơn La trong thời gian tới đây.
Cây chanh leo là một cái cây mà tiềm năng và có rất nhiều lợi thế có thể phát triển mạnh ở trên Sơn La.
Xuất khẩu được chanh leo thì sẽ kích thích thêm.
Cái việc sản xuất, rồi tổ chức sản xuất, rồi tiêu thụ trên địa bàn tỉnh Sơn La theo cái định hướng là đến năm 2020 thì phấn đấu có đến 5.000 ha chanh leo để góp phần nâng cao thu nhập trên đơn vị diện tích và tạo thêm công ăn việc làm cho bà con nông dân, góp phần tăng trưởng kinh tế và tạo ra những cái vùng nguyên liệu lớn để mà xây dựng cái nhà máy chế biến rồi xuất khẩu chanh leo trên địa bàn tỉnh.
Hiện tỉnh Sơn La đã có các sản phẩm xuất khẩu sang thị trường ngoài nước như chè, mận hậu, xoài, mật ong.
Việc xuất khẩu chanh leo ra thị trường nước ngoài nói riêng và các mặt hàng nông sản của Sơn La nói chung sẽ làm đa dạng hóa được thị trường tiêu thụ, có tác dụng tương hỗ trong việc tiêu thụ hàng hóa để tránh bị ép cấp, ép giá các sản phẩm hàng hóa nông sản trong xu hướng hội nhập.